Tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn trong suốt thời gian họp Quốc hội tại thủ đô, dự báo kịp thời, xử lý ngay những vấn đề phát sinh, không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống, kiên quyết xử lý các hoạt động mất an toàn giao thông ở khu vực họp Quốc hội.
Đồng chí Thượng úy Nguyễn Văn Tiến khi tăng cường về đội 2 để làm nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho kỳ họp Quốc hội lần này.
Thì có thể nói đồng chí Tiến là một đồng chí hết sức là có cái tinh thần trách nhiệm cao, có ý thức tổ chức kỷ luật tốt và qua công tác kiểm tra của chỉ huy đơn vị.
Thấy đồng chí Tiến là thường xuyên là có mặt từ rất sớm và triển khai đúng giờ, rất năng nổ, nhiệt huyết và chủ động phát hiện những cái tình huống phức tạp để báo cáo ban chỉ huy đội, để báo cáo ban chỉ huy phòng, xin ý kiến chỉ đạo.
Tụt xuống dưới đất an toàn.
Tôi không ngờ. Thế đến lúc em nó tụt xuống đất ngồi thở dài đấy thì tôi có bảo là Tiến ơi Tiến, con đứng lên xem chân tay người như thế nào để mẹ xem là có bị làm sao không.
Thế thì cháu Tiến mới bảo là mẹ không làm sao. Thế thì là lúc đấy bắt đầu là tôi mới mừng.
Với những đóng góp của mình, Thượng úy Nguyễn Văn Tiến vinh dự được Chủ tịch nước.
Tặng thưởng huân chương dũng cảm năm 2018, giấy khen của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ trong vụ cháy tại thị trấn Xuân Mai năm 2000.
Danh hiệu công dân ưu tú thủ đô năm 2018 cùng nhiều bằng khen, giấy khen của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội.
Hành động của đồng chí Tiến ở đội cảnh sát giao thông số 12, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã dũng cảm cứu người trong đám cháy.
Có thể nói đấy là một trong số những hình ảnh đẹp của lực lượng thanh niên trong những năm vừa qua.
Với một cái đám cháy rất lớn, với tinh thần của mình đã dũng cảm leo lên tầng 3 và giải cứu được gia đình nạn nhân thoát khỏi đám cháy.
Đây cũng là một trong số những hình ảnh tiêu biểu mà các đồng chí đoàn viên thanh niên.
Trong những năm vừa qua đã thực hiện tốt thấm nhuần 6 điều Bác Hồ dạy và đặc biệt thực hiện tốt các cái cuộc vận động thanh niên tham gia vào các cái phong trào tình nguyện.
Cũng như là những phong trào tập trung đấu tranh trấn áp tội phạm, rồi những phong trào phục vụ người dân trong quá trình làm nhiệm vụ của mình.
Những việc làm của Thượng úy Nguyễn Văn Tiến xứng đáng là tấm gương tiêu biểu để đoàn viên thanh niên.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội.
Nói riêng và thanh niên cả nước nói chung luôn cố gắng phát huy vai trò sung kích, dũng cảm, mưu trí, sáng tạo, tình nguyện khắc phục mọi khó khăn, gian khổ để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.